Nhân kỷ niệm Quốc khánh Liên bang Nga ngày 12 tháng 6, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng đến Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng đến Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Mikhail Mishustin.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện mừng đến Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc hội Nga Valentina Matvienko và Chủ tịch Duma Quốc gia Quốc hội Nga Vyacheslav Volodin.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện chúc mừng đến Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov.